Tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình cho biết đang huy động các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh, công an thành phố Hòa Bình.
Tiến hành truy bắt đối tượng Bùi Văn Tuấn sinh năm 1991, trú tại huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình, trốn khỏi nơi giam giữ.
Theo thông tin ban đầu, Bùi Văn Tuấn là đối tượng bị tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Khoảng 8 giờ ngày 8 tháng 10, Tuấn đã trốn khỏi trại tạm giam của công an tỉnh Hòa Bình.
Cơ quan công an đề nghị người dân nếu phát hiện đối tượng Bùi Văn Tuấn cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.